Thưa quý vị, chỉ cách đây 2 ngày trong lúc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Một cán bộ của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã bị tông trọng thương tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Điều này cho thấy hành vi chống người thi hành công vụ đang có diễn biến phức tạp theo chiều hướng gia tăng.
Cả về số vụ và tính chất mức độ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, có thể nói rằng thời gian qua trên cả nước rất nhiều vụ chống người thi hành công vụ đã xảy ra.
Trong các lực lượng công an nhân dân thì lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên phải đương đầu.
Với những kẻ ngông cuồng xem thường pháp luật trên đường phố.
Điều này không những đe dọa tới tính mạng của người thi hành công vụ.
Mà còn đe dọa đến tính mạng của người dân khi tham gia giao thông.
Và thông tin được cư dân mạng chia sẻ được chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Thể hiện sự phẫn nộ và yêu cầu các cơ quan chức năng phải nghiêm trị hành vi chống người thi hành công vụ.
Đảm bảo sự thượng tôn pháp luật.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng phương tiện.
Đối tượng điều khiển xe máy đâm xe vào đại úy Lê Ngọc Bảo Châu.
Thuộc tổ công tác số 4 Cục Cảnh sát Giao thông.
Và đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Biên Hòa đang làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Đại úy Lê Ngọc Bảo Châu bị thương nặng, phải cấp cứu trong tình trạng gãy xương chân phải.
Thông tin được cư dân mạng chia sẻ ngay sau đó.
Bức xúc với hành vi côn đồ, manh động và sự coi thường pháp luật của đối tượng.
Đề nghị các cơ quan chức năng nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ và nghiêm trị.
Coi thường tính mạng người khác thì tốt nhất cấm vĩnh viễn.
Không cho điều khiển phương tiện cá nhân và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Những kẻ có hành vi cản trở chống đối lại lực lượng chức năng đang thi hành nhiệm vụ.
Phải nhận hậu quả pháp lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Không thể cứ tuyên truyền nhắc nhở mãi, phải phạt thật nặng.
Những vụ việc có tính chất manh động và gây hậu quả nghiêm trọng.
Cần xem xét truy tố tội cố ý giết người để bảo vệ lực lượng thi hành công vụ.
Clip này đang được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi trên các trang mạng xã hội.
Tối ngày 26 tháng 2, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Lập chốt đo nồng độ cồn trên đường Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, khi tổ công tác yêu cầu tài xế ô tô xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Thì người này bất ngờ tăng ga lao vào tổ công tác.
Một chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Cư dân mạng chia sẻ thực sự phẫn nộ bởi hành vi chống đối.
Hất người thi hành công vụ lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Đã liên tục xảy ra trong thời gian vừa qua.
Xâm hại trực tiếp đến an toàn sức khỏe, tính mạng của các cán bộ chiến sĩ.
Nhiều ý kiến cho rằng phải tăng nặng khung hình phạt.
Đối với các hành vi chống người thi hành công vụ.
Để đảm bảo thượng tôn pháp luật.
Đồng thời tăng cường sự răn đe phòng ngừa chung cho xã hội.
Xử lý hình sự là đương nhiên.
Nhưng những hành vi chống người thi hành công vụ.
Côn đồ và manh động như thế này thì phải thêm hình phạt bổ sung.
Tước bằng lái vĩnh viễn mới đủ sức răn đe.
Nếu chế tài chưa đủ mức răn đe tương xứng với mức độ nghiêm trọng của hành vi.
Thì có thể những vụ việc tương tự sẽ còn diễn ra.
Cần tăng mức phạt lên kịch khung.
Xem xét cụ thể các tội danh là chống người thi hành công vụ.
hay cố ý gây thương tích hay tội giết người.
thì những đối tượng này đã bất chấp, manh động.
Gây hậu quả nghiêm trọng tới tính mạng và người thi hành công vụ.
Dùng nhiều lời lẽ lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng.
Quay xe bỏ chạy, hất thành viên tổ công tác lên nắp capo.
Thậm chí là đâm xe trực diện.
Cư dân mạng đánh giá thực trạng chống người thi hành công vụ.
Đang ngày càng gia tăng với tính chất manh động.
Đáng buồn, trong năm ngoái.
Toàn quốc xảy ra 26 vụ chống người thi hành.
Công vụ làm 10 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương.
Theo nhiều chuyên gia pháp lý và cư dân mạng.
Trong Bộ luật Hình sự, tội chống người thi hành công vụ.
Với ba mức hình phạt là cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Tùy theo tính chất và mức độ vi phạm.
so với tính chất nguy hiểm của hành vi này gây ra.
Thì mức hình phạt trên còn nhẹ, chưa đủ sức răn đe.
Cư dân mạng đề nghị các cơ quan chức năng.
Cần xem xét nghiêm trị các đối tượng chống người.
Thi hành công vụ và dẫn chứng về vụ việc.
Đối tượng Kiều Tiến Tâm, sinh năm 1994.
Trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai.
Vừa bị khởi tố tội giết người.
Trước đó, đối tượng này đã không chấp hành hiệu lệnh.
Tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra.
và đâm thẳng khiến một chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương nặng.
Cộng đồng mạng đồng tình và cho rằng.
Khi lực lượng chức năng tăng cường xử lý nghiêm khắc.
Đối với các hành vi vi phạm.
Đó là giải pháp cấp bách và cần thiết.
Nhằm đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.